Thưa quý vị, hiện nhiều nhà vườn trên địa bàn tỉnh Đồng Nai bắt đầu bước vào vụ thu hoạch trái cây sớm.
Và năm nay thì năng suất các loại cây trồng chủ lực như là chôm chôm hay sầu riêng không chỉ đạt cao.
Giá bán đầu vụ cũng được thương lái thu mua khá cao nên nông dân rất phấn khởi.
Tuy vậy thì nhiều nhà vườn cũng lo lắng với dịch bệnh hiện nay sẽ ảnh hưởng đầu ra của nông sản khi bước vào cao điểm mùa thu hoạch.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân trên địa bàn huyện Cẩm Mỹ.
Theo những hộ trồng sầu riêng xã Xuân Nhạn, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Năm nay, mặc dù ảnh hưởng thời tiết giai đoạn làm trái.
Thế nhưng không ảnh hưởng nhiều đến việc ra bông, kết trái của cây sầu riêng.
Năng suất bình quân các vườn đạt từ 15 đến 20 tấn một hectare.
Giá bán hiện được thương lái thu mua từ 50 đến 60 nghìn đồng một kg đối với sầu riêng G6, sầu Thái.
Hiện, nhiều vườn đã bắt đầu thu hoạch đợt một, được thương lái thu mua, cung cấp ra thị trường tiêu thụ.
So với năm ngoái như vậy là vì gió, vì ngày đồ rất nhiều.
Nhưng năm nay là số đầu thì bà con là thu hoạch đợt đầu rồi.
Còn cái đợt hai nữa thôi mà thời tiết đang thuận lợi.
Bên cạnh sầu riêng thì chôm chôm là một trong những cây ăn trái chủ lực của địa phương.
Hiện nay, mặc dù chưa chín rộ nhưng nhiều diện tích trồng chôm chôm cho trái sớm bắt đầu thu hoạch.
Hiện giá được thương lái thu mua từ 18 đồng đến 20 đồng một kg.
Mặc dù vui mừng phấn khởi.
Vì được mùa, được giá.
Nhưng bà con nông dân cũng lo lắng.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh nên thương lái vẫn không dám đặt thu mua cả vườn như những năm trước.
Mà chỉ thu mua lẻ tẻ.
Hiện giờ người ta kêu bán vườn đầy.
Kêu bán vườn từ 40-50 triệu.
Có, trong đó là có măng cụt.
Mà không ai dám mua hết.
Năm nay sợ dịch bệnh không đầu ra không ra được.
Sợ xe miền Tây rồi không có lên lấy.
Chứ không gì.
Điện các xe, xe nói này giờ chưa dám lấy.
Trên địa bàn xã thì bà con đang thu hoạch vụ chôm chôm và sầu riêng.
Hiện nay là giá cả ổn định.
Năng suất thì chôm chôm thì đạt khoảng 10 đến 18 tấn trên ha.
Sầu riêng thì đạt khoảng 15 đến 20 tấn trên ha.
Một số bà con thì đang lo lắng về cái.
Hecta cây ăn trái với các loại cây trồng chính như sầu riêng, chôm chôm, cam quýt.
Đối với nhà vườn, niềm vui phấn khởi khi một mùa thu hoạch, cây trồng thu hoạch được mùa, được giá.
Hy vọng dịch bệnh sớm ổn định để bà con nông dân có được một mùa vụ bội thu sau những ngày tháng vất vả trong cây.